Ngày hôm qua thì Hà Nội cũng như là tất cả các tỉnh miền Bắc đã đón những cơn mưa giông rất là lớn.
Thì không biết là hôm nay thời tiết Hà Nội cũng như các tỉnh miền Bắc có điều gì đáng lưu ý?
Vâng, anh Kiên và quý vị khán giả thân mến, hiện tượng mưa giông kèm theo gió giật mạnh trong ngày hôm qua.
Thì sẽ tiếp tục xuất hiện tại Bắc Bộ trong ngày hôm nay nữa.
Và trong buổi sáng thì trời sẽ có nhiều mây hơn.
Chiều tối trời sẽ chuyển mát và có thể xuất hiện mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
Và trong mưa rông sẽ kèm theo gió giật mạnh, nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ khoảng từ 31 đến 33 độ C.
Và sau đó sẽ giảm xuống chỉ còn 26 độ C thôi.
Và thời tiết mát mẻ sẽ tạo điều kiện rất thuận lợi.
Cho các cán bộ trực chốt thực hiện nhiệm vụ trong thời điểm này ạ?
Đối với khu vực Trung Bộ thì sẽ tiếp tục ghi nhận chuỗi ngày nắng nóng kéo dài.
Và được dự báo đợt nắng nóng này có thể sẽ còn kéo dài đến giữa tháng 8.
Nhiệt độ sẽ được tiếp tục ghi nhận trong khoảng từ 35 đến 38 độ C.
Thậm chí có nơi trên 38 độ C.
Do trời nắng nóng kéo dài không có mưa.
Nên nguy cơ cháy tại các khu vực Trung Bộ là rất cao.
Nên quý vị cần lưu ý.
Tuân thủ các biện pháp phòng chống cháy nổ.
Đặc biệt là trong thời điểm nắng nóng chưa có dấu hiệu kết thúc.
Và tại khu vực Nam Bộ thì đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nền nhiệt khá cao sẽ từ 32 đến 34 độ C.
Có nơi sẽ trên 34 độ.
Ban ngày sẽ xuất hiện nắng nóng.
Và chiều tối thì sẽ có mưa rông cục bộ.
Với sự chênh lệch về khí hậu.
Sẽ tạo ra những cơn rông lớn, sấm sét, gió giật và gây nguy hiểm.
Chính vì vậy quý vị cần phải đặc biệt lưu ý khi mà di chuyển.